Từ ngày hôm nay ngày 26 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã có thể xét nghiệm sàng lọc virus SARS-CoV-2.
Việc này thì sẽ giúp cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn được thuận lợi hơn.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên được hỗ trợ 4 bộ kit xét nghiệm bằng phương pháp tách chiết RNA.
Bốn bộ test kit có thể sử dụng xét nghiệm sàng lọc cho 200 bệnh nhân.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc phát hiện ra người dương tính với virus sars cov hai.
Để thực hiện các bước cách ly, xử lý dịch.